Hơn 50 mét nhánh sông Thị Vải thuộc thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bị lấp kín làm dự án cảng.
Chủ đầu tư nói rằng họ có đầy đủ pháp lý, trong khi đó thì Sở Xây dựng khẳng định không có hồ sơ tại sở.
Và 100 hectare đất nuôi trồng thủy sản của người dân giờ đây đã trở thành nước tù vì nguồn nước chính phục vụ việc nuôi thủy sản đã bị bịt kín.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân và các cơ quan báo chí về việc công ty cổ phần thép Pomina 2 triển khai dự án Cảng Sài Gòn Thép Việt lấp hết một nhánh sông làm ảnh hưởng tới nhu cầu nuôi thủy sản của người dân.
Sở Xây dựng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã cử đoàn cán bộ xuống kiểm tra thực địa.
Sau khi kiểm tra thực tế tại khu vực sông bị lấp, cùng với việc kiểm tra hồ sơ lưu tại sở, ông Vũ Đặng Dũng, Chánh thanh tra Sở Xây dựng cho biết, hiện Sở Xây dựng chưa có hồ sơ về dự án này.
Hơn 100 hecta của 10 hộ dân. Bây giờ nếu mà bơm hết cái lòng rạch này thì không còn nước để cho những cái hộ dân ở trong này người ta canh tác.
Nên tôi đề nghị chính quyền địa phương sớm vào cuộc can thiệp cái vấn đề này để cho các hộ dân trong này có nước để mà sản xuất, canh tác sản xuất trên cái đất người ta còn lại trong đó.
Cách đây là 3 ngày thì là cái cống này là còn lòi ra, còn chảy nước ra được.
Bữa nay là càng ngày là càng ngập sâu nên bây giờ là chúng tôi trong này.
Không có sản xuất gì được.
Muốn thu hoạch cũng không thu hoạch được.
Bây giờ là tôi kiến nghị là làm sao là có cái dòng sông này là trả lại dòng sông như cũ cho bà con chúng tôi ở trong này là sản xuất.
Trước đó ngày 13 tháng 12, Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ đã có văn bản đề nghị công ty thép Pomina 2 trong quá trình thực hiện thi công phải thực hiện đúng cam kết tại cuộc họp ngày 1 tháng 6 năm 2017 giữa Ủy ban nhân dân huyện Tân Thành.
trước đó ngày mười ba tháng mười hai ủy ban nhân dân thị xã phùng mỹ đã có văn bản đề nghị công ty thép comina hai trong quá trình thực hiện đúng cam kết tại cuộc họp ngày một tháng sáu năm hai nghìn mười bảy giữa ủy ban nhân dân thị xã phùng mỹ
Tích đất còn lại. Ngày 14 tháng 12, Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ tiếp tục có văn bản khẩn yêu cầu chủ đầu tư dừng ngay việc thi công dự án cảng Sài Gòn Thép Việt bơm cát san lấp làm ảnh hưởng đến nguồn nước, gây tổn thất cho người dân nuôi trồng thủy sản xung quanh dự án. Đến ngày 15 tháng 12, Công an thị xã Phú Mỹ phối hợp với các cơ quan, đơn vị trực thuộc Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ đã lập biên bản yêu cầu dừng thi công dự án.